Thực hiện chương trình phát huy giá trị tài liệu, sưu tầm tài liệu cá nhân, gia đình và dòng họ.
Những năm qua, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 2 với Trung tâm Nghiên cứu Văn hóa Chăm tỉnh Ninh Thuận.
Đã tu bổ, phục chế, bồi nền 62 cuốn thư tịch cổ và số hóa 281 cuốn thư tịch cổ Chăm.
Tuy nhiên hiện nay, lượng thư tịch đang lưu giữ trong các làng Chăm còn nhiều.
Cần có giải pháp bảo tồn để tránh tình trạng bị xuống cấp và mai.
Ông Quảng Văn Đại ở làng Trăm Chất Thường, xã Phước Hậu, tỉnh Ninh Thuận.
Đang lưu giữ hàng chục quyển thư tịch cổ Chăm.
Tuy nhiên, do chưa biết cách bảo quản nên có nhiều quyển đã bị hư hỏng, có quyển không còn đọc được.
Nếu mà chúng ta không có cách bảo quản cái vấn đề tư liệu này lâu dài á.
Thì tư liệu, một kho tàng tư liệu của người Chăm trong người Chăm hiện tại đang bảo lưu.
Nó sẽ mai một một ngày sớm nhất.
Cho nên ý chúng tôi làm sao và có cách nào cơ quan.
Hay là ban ngành chuyên môn có cái phương án, có cái chương trình cụ thể để mà bảo lưu.
Bảo quản cái tư liệu Chăm của người Chăm chúng tôi để được tốt.
Các chuyên gia của Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 2 cho biết.
Việc bảo tồn tốt sẽ giúp chúng ta hiểu được nhiều hơn cuộc sống của đồng bào Chăm.
Từ nghi lễ đến thiên văn, từ y học đến lịch sử, từ những câu chuyện cổ đến gia huấn ca.
Tuy nhiên, rất nhiều thư tịch đã bị rách nát.
Và bị muỗi ăn, chưa được xử lý kỹ thuật.
Đích chính của chúng tôi thứ nhất là khảo sát cái số lượng tài liệu của đồng bào Chăm.
Ở đây là cái số lượng là bao nhiêu, và sau đó thì chúng tôi sẽ có cái kế hoạch để đưa ra tu bổ và bảo quản tài liệu.
Giúp cho đồng bào giữ được cái giá trị, cái di sản của cái tư liệu quý này trong cái đợt công tác đây.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn là sẽ giúp cho đồng bào về cái công tác tu bổ tài liệu để gìn giữ cái giá trị di sản tư liệu.
Để sau này giữ gìn cho thế hệ mai sau.
Theo thống kê sơ bộ mới đây, tại các làng Chăm ở Ninh Thuận đang lưu giữ khoảng 60.000 trang thư tịch cổ Chăm.
Được viết trên lá buông và các loại giấy cổ.
Trung tâm Nghiên cứu Văn hóa Trăm Ninh Thuận đã bồi nền tu bổ hơn 50 quyển thư tịch.
Với hơn 10 trang.
Nhờ xử lý bảo quản đúng kỹ thuật đã làm tăng tuổi thọ của số tư liệu này từ 100 lên đến 200 năm.
Thời gian tới, nếu số thư tịch cổ còn lại được đầu tư kinh phí để bảo quản đúng kỹ thuật.
Sẽ là nguồn tư liệu quý để phục vụ cho nghiên cứu.
Đồng thời bảo tồn được nét văn hóa đặc sắc của đồng bào Chăm đang đứng trước nguy cơ bị hư hỏng mai một.